Tại Sóc Sơn, Hà Nội, đoàn công tác Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra toàn diện các mặt công tác của Sư đoàn 312, Quân đoàn 12.
Sau khi trực tiếp kiểm tra công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, xây dựng đơn vị.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương bày tỏ ấn tượng với những kết quả nổi bật của Sư đoàn 312 trong thời gian qua.
Nhất là Đảng ủy, chỉ huy sư đoàn, cấp ủy, chỉ huy các cấp đã quán triệt sâu sắc các nghị quyết.
Chỉ thị, mệnh lệnh, triển khai thực hiện toàn diện trên các mặt công tác, hoàn thành tốt mục tiêu kế hoạch đề ra.
Để xây dựng sư đoàn 312 được biên chế hỏa lực mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Yêu cầu lãnh đạo chỉ huy quân đoàn 12 tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm các nghị quyết.
Chỉ lệnh, chỉ thị và các văn bản chỉ đạo hướng dẫn về công tác quân sự quốc phòng.
Duy trì nghiêm nền nếp chế độ sẵn sàng chiến đấu, thường xuyên theo dõi nắm chắc tình hình.
Đặc biệt là tình hình địa bàn, khu vực mục tiêu nhiệm vụ đảm nhiệm.
Kịp thời tham mưu đề xuất xử lý có hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Duy trì nghiêm chế độ nền nếp xây dựng chính quy quản lý kỷ luật, nắm chắc tình hình.
Kịp thời giải quyết tư tưởng của bộ đội, hạn chế thấp nhất vụ việc vi phạm kỷ luật xảy ra.
Tích cực chủ động trong công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh, đẩy mạnh gia tăng sản xuất.
Giữ vững ổn định đời sống, chăm sóc sức khỏe bộ đội.
Nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ đoàn viên thanh thiếu nhi về mục đích, ý nghĩa.
Giá trị lịch sử và tầm vóc vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sáng ngày hôm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã công bố hành trình.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn cùng các đoàn viên, hội viên, thanh niên, sinh viên tiêu biểu.
Sẽ tham gia ba hành trình nhánh để hướng về tỉnh Điện Biên.
Từ ngày 24 tháng 4, xuất quân tại các tỉnh, thành phố, đi qua các cung đường Tây Bắc lịch sử.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa và.
Chuỗi các hoạt động thăm tặng quà tri ân các gia đình cựu chiến sĩ Điện Biên.
Các thương bệnh binh, gia đình có công với cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng.
Dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Cùng với đó là các chương trình như Liên hoan chiến sĩ nhỏ Điện Biên toàn quốc.
Qua hành trình này sẽ giúp tuổi trẻ Việt Nam phát huy tinh thần đoàn kết sáng tạo.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ đã hy sinh sương máu.
vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Nâng cao ý thức bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia trong mỗi cán bộ, đoàn viên, thanh niên.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết đã phân bổ 500.000 liều vaccine 5 trong 1.
Tới các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur khu vực trên cả nước.
Số vaccine này sẽ sớm được chuyển tới các địa phương để triển khai tiêm chủng thường xuyên.
Và tiêm bù cho các bé.
Chưa được tiêm chủng đầy đủ 3 liều vaccine 5 trong 1.
Số vaccine 5 trong 1 này đủ để tiêm cho trẻ trong 2 tháng tới.
Đây là số vaccine nằm trong 2,8 triệu liều vaccine 5 trong 1.
Mà Bộ Y tế chỉ đạo thực hiện thủ tục mua sắm đấu thầu trong quý I năm 2024.
Bộ Y tế sẽ liên tục cung ứng vaccine này trong các đợt tiếp theo tới các địa phương.
Bảo đảm ổn định nguồn cung vaccine 5 trong 1 trong chương trình tiêm chủng mở rộng thường xuyên năm nay.
Vaccine này sẽ được ưu tiên sử dụng tiêm mũi 1 cho trẻ.
Từ 2 đến 18 tháng tuổi.
Sau đó có thể sử dụng tiêm trả mũi 2, mũi 3 cho trẻ chưa được tiêm đủ 3 mũi.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Sáng nay tại Hà Nội, tổ chức Trái tim người lính Việt Nam.
Câu lạc bộ Mãi mãi tuổi 20 tổ chức giới thiệu chương trình.
Phục dựng di ảnh màu cho các văn nghệ sĩ trí thức đã có công trong kháng chiến.
Do điều kiện khó khăn trong thời chiến.
Nên nhiều văn nghệ sĩ trí thức khi hy sinh đã không để lại di ảnh thờ.
Thì đó là những bức ảnh chất lượng rất hạn chế vì đã nhòe mờ bởi thời gian.
Nhằm góp phần tri ân những văn nghệ sĩ trí thức đã có công lao với đất nước.
Nhóm họa sĩ trẻ của tổ chức Trái tim người lính đã sử dụng công nghệ AI.
Để phục dựng hàng trăm chân dung di ảnh màu của các văn nghệ sĩ trí thức.
Cung cấp cho công chúng thêm một góc nhìn sống động về những người nổi tiếng.
Đã có công với quê hương đất nước.
Trong khuôn khổ chương trình.
Ban tổ chức cũng giới thiệu tác phẩm Phượng của tác giả Phạm Kiều Phượng.
Cuốn tự truyện về hành trình người con gái hơn nửa thế kỷ đi tìm mộ cha mình.
Liệt sĩ Phạm Văn Bái đã hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ, gây nhiều xúc động cho độc giả.
Cuốn sách giúp chúng ta thêm chân quý sự hy sinh của các thế hệ vì độc lập của nước nhà.